Liên quan tới thông tin xét xử đường dây đánh bạc nghìn tỷ tại An Giang.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử 62 bị cáo.
Liên quan đến đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề với số tiền giao dịch khoảng 2 tỷ đồng.
Trong đó 4 bị cáo bị truy tố cùng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Có 13 bị cáo bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc và 45 bị cáo về tội đánh bạc.
Theo có trạng vào tháng 5 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã phá thành công chuyên án, triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức mua lô đề, số đề ăn thua bằng tiền có quy mô lớn.
Các đối tượng đã dùng nhiều công cụ phương tiện như máy vi tính kết nối internet.
Máy fax, máy in, điện thoại di động, máy tính, máy đếm tiền, sử dụng 4 tài khoản gia lô.
Để làm chủ số lô số đề và làm trung gian giao nhận phơi số lô số đề được ăn thua bằng tiền thông.
Qua kết quả xổ số kiến thiết của các đài miền Nam và miền Bắc.
Theo điều tra bước đầu, đường dây đánh bạc này có tổng số tiền giao dịch gần 2 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ kết thúc vào ngày 25 tháng 10.